Để khích lệ những người khuyết tật vượt lên chính mình, tìm được ước mơ, niềm vui trong cuộc sống.
Chị Võ Thị Hoàng Yến, nhà sáng lập, giám đốc Trung tâm Khuyết tật và Phát triển tại tp hcm.
Phó Chủ tịch Liên hiệp hội về người khuyết tật Việt Nam đã từ chối những cơ hội làm việc ở nước ngoài.
Để trở về Việt Nam, đóng góp xây dựng, khích lệ cộng đồng người khuyết tật tự tin và bản lĩnh hơn.
Câu chuyện về chị Võ Thị Hoàng Yến từ lâu đã trở thành nguồn cảm hứng cho nhiều mảnh đời khác.
Chị chính là người truyền lửa đam mê cho những hoàn cảnh kém may mắn.
Khi tự mình viết lên câu chuyện cuộc đời mình bằng trái tim yêu đời và yêu nghề.
Đó cũng là minh chứng cho thấy nếu có được bình đẳng về cơ hội.
Người khuyết tật có thể sẽ trở thành người có ích cho xã hội.
Tại vì tôi vẫn nghĩ là mình là người trong cuộc, mình là người khuyết tật.
Mình hiểu rõ khó khăn của người khuyết tật, rồi mình bây giờ lại có những cái kiến thức nhất định nữa.
Thì nếu mình không làm thì ai sẽ làm tốt đây? Cho nên phải là mình làm.
Trong gần 15 năm qua.
Chị Hoàng Yến và Trung tâm Nghiên cứu Phát triển Năng lực Người Khuyết tật đã trở thành điểm tựa.
Giới thiệu việc làm cho hàng trăm người khuyết tật, hỗ trợ học bổng cho sinh viên vượt khó.
Đồng thời, hỗ trợ vốn, đào tạo kỹ năng kinh doanh cho người khuyết tật.
Giúp họ thêm tự tin vào bản thân mình, mạnh dạng hơn khi tiếp xúc với cộng đồng.
Bởi lẽ, tiêu chí hoạt động của DRD mà chị Yến đặt ra thì hạnh phúc phải là cho đi.
Phải tạo cơ hội cho người khuyết tật.
Tại vì mình biết là người ta cứ đòi người khuyết tật là phải có.
Kinh nghiệm làm việc, trong khi họ không có cơ hội để làm thì làm
Họ có kinh nghiệm làm việc. Cho nên mình mới muốn tạo cái cơ hội cho các bạn khuyết tật.
Ngay từ năm nhất em đi học đại học thì em đã được may mắn là được đến cô.
Và được công nhận là người công nhận học bổng tại DLD.
Cô luôn là cái tấm gương mà em phải noi theo.
Chính từ cô thì tụi em sẽ có được nhiều động lực hơn trong học tập.
Em rất là ngưỡng mộ cô và mong muốn sau này mình cũng góp phần nhỏ vào sự phát triển chung của DRD.
Một thế giới cho tất cả, đây chính là mục đích của chị Hoàng Yến.
Khi sáng lập Trung tâm Nghiên cứu và Phát triển Năng lực người khuyết tật.
Bằng nghị lực và sự lạc quan của người chưa từng tự ti vì đôi chân của mình.
Chị là gương sáng của sự bao dung, giàu lòng trắc ẩn, một trái tim luôn hướng về những người yếu thế.
Chị là một bông hoa sáng giữa đời thường, thắp sáng bao niềm tin, hy vọng cho những hoàn cảnh đặc biệt khác.